Đến trưa nay ngày 1 tháng 10, tại cửa ngõ phía Tây của thành phố Hồ Chí Minh, người dân vẫn tiếp tục kéo về quê.
Và qua test nhanh thì nhiều trường hợp dương tính với Covid-19 đã được phát hiện và đưa đi cách ly tập trung.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn nhanh về tâm tư nguyện vọng của người dân.
Sau khi thành phố nới lỏng giãn cách xã hội.
Thưa quý vị, mặc dù thời tiết rất là nắng nóng, tuy nhiên thì cái làn sóng người dân di rời từ thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Tại các chốt cửa ngõ của thành phố rơi vào tình trạng là ùn tắc cục bộ.
Người dân là đứng chịu nắng để mà đợi được đến lượt sắp xếp về quê.
Và lãnh đạo thành phố cũng đã có mặt tại hiện trường để vận động thuyết phục người dân ở yên thành phố.
Và thành phố sẽ chăm lo chu đáo cho người dân trong cái thời gian sắp tới.
Cũng như là tạo điều kiện công ăn việc làm trở lại cho người dân.

Do đó, người dân hãy thật bình tĩnh ở yên tại chỗ, không tự ý về quê bằng phương tiện cá nhân, vừa mất an toàn giao thông mà còn có thể là gánh nặng cho quê nhà, lây lan dịch cho người thân.